Trong đêm nay và ngày mai, vùng biển ngoài khơi từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.